Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở sản xuất nhựa vĩ tuyến plastic ở số 228B thôn 5, xã Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Theo người dân địa phương, vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng nay ngày 29 tháng 8, ngọn lửa bốc cháy tại cơ sở sản xuất nhựa Vĩ Tuyến Plastic.
Tại địa chỉ số 228 B, thôn 5, xã Quảng Minh, chi nhánh công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại xuất nhập khẩu Vĩ Tuyến.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người và hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang có mặt tại hiện trường nỗ lực dập tắt đám cháy.